Cách đây tròn một thế kỷ, Nguyễn Ái Quốc đã gửi bản yêu sách của nhân dân An Nam tới Hội nghị Hòa bình Versailles.
Đây là một cột mốc quan trọng trong quá trình hình thành của phong trào Việt kiều tại Pháp.
Tiền thân của các hội đoàn yêu nước người Việt Nam tại Pháp và sau đó là Hội người Việt Nam tại Pháp ngày nay.
Đây trước mặt các anh đây là cái tòa nhà của gọi là Mutualité ở Maubert, là một nơi mà có rất là nhiều lịch sử của đấu tranh chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Trong khoảng thời gian đó, mỗi sự kiện nào, Tết hay là meeting để mà giải thích cho đồng bào những cái sự kiện quan trọng.
Trong của những cái đàm phán hay làm gì đất nước thì cũng làm tại nơi đây.
Trong khoảng thời gian đó nó có hai thời gian.
Trong thời gian quan trọng nhất là ngày đầu tiên làm tại Mobile Mutualité, là cộng đồng của người Việt Nam.
Lúc đó là cộng đồng của Việt Nam là khoảng thời gian đã có mời bác Hồ Chủ tịch đến để mà giải thích những cái tình hình đất nước.
Lúc đó là 1946, là lúc đó thì bác cũng sau khi dự định dự hội nghị ở Fontainebleau, thì trước ngày bác đi về thì kiều bào đã có mời bác đến để mà giải thích tình hình đất nước.
Đấy là một sự kiện rất quan trọng.
Nhưng cái sự kiện là chỉ còn vài ngày nữa là 100 năm.
Năm đấu tranh.
Năm gọi là một con đường.
Cộng đồng Việt Nam tại Pháp đã 100 năm.
Và 100 năm khoảng thời gian đó có những cái vui, có những cái buồn và có sự khó khăn.
Nhưng dù rằng có khó khăn, mình vẫn đấu tranh để mà giữ lại cái con đường của chúng mình đi.